Tiếp xúc cử tri tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã lắng nghe giải đáp các vấn đề cử tri quan tâm.
Về tình hình kinh tế xã hội, bão lũ miền Trung, phát triển rừng, luật đất đai, công khai dịch vụ y tế, vaccine COVID-19.
Sau khi giải đáp các vấn đề cử tri quan tâm, cho biết thêm về tình hình kinh tế xã hội, Thủ tướng nhấn mạnh một số kết quả.
Đó là khống chế được Covid-19 mà nhiều người nhìn nhận là một kỳ tích Việt Nam và giữ được tốc độ tăng trưởng dương.
Từ miền xuôi đến miền núi, từ thành phố đến nông thôn, từ vùng thiên tai cho đến đồng bào dân tộc thiểu số.
Tỷ lệ hộ nghèo chúng ta giảm xuống 3% khi vào đầu nhiệm kỳ là 7 đến 8% và cách đây mấy chục năm lên đến 60.
Thủ tướng nhấn mạnh, chúng ta không có ước mơ nào hơn là nâng cao mức sống của người dân cả về vật chất và tinh thần.
Chúng ta thực hiện điều đó trong nhiệm kỳ 5 năm vừa qua, nhất là trong bối cảnh khó khăn năm 2020 này.